Chúng ta cần tiếp tục cố gắng, nỗ lực với các công tác phòng chống dịch bệnh.
Cần tiếp tục thực hiện các biện pháp cơ bản như đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay.
Hạn chế các hoạt động tập trung đông người ở các khu vực công cộng.
Và giữ khoảng cách giãn cách an toàn để bảo vệ bản thân, cộng đồng và xã hội.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về một số kiến nghị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng đồng ý tạm dừng mua sắm thuốc điều trị cho tình huống 10.000 người nhiễm covid mười chín.
Các địa phương cần có cơ số dự phòng thuốc phục vụ điều trị, phục vụ phòng chống dịch.
Trường hợp khó khăn báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo.
Thủ tướng Chính phủ giao Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động quyết định một số đơn vị chưa đủ năng lực xét nghiệm.
Hoặc có quá nhiều mẫu cần xét nghiệm được đặt hàng các đơn vị y tế khác có đủ năng lực.
Cả công lập và tư nhân để thực hiện việc xét nghiệm covid mười chín đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện quyết định số 15 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thành lập ban chỉ đạo thực hiện hỗ trợ người dân.
Gặp khó khăn do đại dịch COVID-19, trong đó có việc thành lập đường dây nóng về gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Đường dây nóng qua tổng đài 111 tiếp nhận giải đáp những vấn đề vướng mắc khi thực hiện chính sách hỗ trợ.
Các đối tượng trong quyết định số 15 năm 2020 của Thủ tướng.
Tổng đài 111 chính thức bắt đầu tiếp nhận thông tin hỏi đáp chính sách về việc chi trả gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
từ ngày một tháng năm năm hai nghìn hai
Bên cạnh đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng công bố các số điện thoại.
Nhận phản ánh kiến nghị của người dân, bao gồm 0913 049 567, 0977 976 686 và 09.
Thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã tiến hành chi trả tiền hỗ trợ đợt 1 cho hơn 15 người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Ngoài ra là tổng hợp các hoạt động hỗ trợ người dân tại một số địa phương trên cả nước.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4, tỉnh Lào Cai thực hiện chi trả tiền hỗ trợ cho hơn 2.980 người có công.
Thân nhân người có công và gần 13 đối tượng hưởng bảo trợ xã hội bị ảnh hưởng do dịch covid mười chín.
Thời gian hỗ trợ 3 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2020 và chi trả một lần với mức hỗ trợ là
đồng một người một tháng, tổng kinh phí hơn 22 tỷ đồng.
Tiếp theo đó, tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục chi trả tiền hỗ trợ cho khoảng 170.000 người thuộc đối tượng nghèo.
Ngày 29 tháng 4, tỉnh Bình Thuận đã hỗ trợ 3 tháng và nhận một lần theo quy định cho hai huyện đảo Phú Quý.
Và thị xã La Ghi theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Hiện Bình Thuận có hơn 123 người được hỗ trợ với tổng số tiền hơn 125 tỷ đồng.
Tỉnh Hà Nam có khoảng 90.000 người thuộc đối tượng có công được bảo trợ xã hội.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Trước mắt tỉnh Hà Nam đã tạm ứng hơn 100 tỷ đồng từ ngân sách để chuyển đến các xã.
Phường, thị trấn hỗ trợ kịp thời cho các đối tượng trong tháng 4.
Ngày 30 tháng 4, tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia.
Có khoảng 100 gia đình người Campuchia gốc Việt và người Khmer có hoàn cảnh khó khăn do tác động.
Của dịch covid mười chín đã nhận được hàng cứu trợ gồm gạo, khẩu trang và tiền mặt.
Riêng 10 tỉnh ở Campuchia thuộc khu vực lãnh sự do Đại sứ quán quản lý.
Chương trình sẽ phát quà cho khoảng 1.800 gia đình, trong đó có 300 hộ sinh sống.
Tại Phnom Penh được nhận quà vào dịp 30 tháng 4 và mùa 1 tháng
Ngày 30 tháng 4 tại tỉnh Kon Tum, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Và xử lý vi phạm về lĩnh vực lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh Kon Tum từ đầu năm đến nay.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Con Tum.
Trong 4 tháng đầu năm 2020, Công an và hạt kiểm lâm các huyện Đắc Tô, Con Plong, Ngọc Hồi.
Đã khởi tố 9 vụ hủy hoại rừng và vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Ngoài ra còn có 87 vụ khác đang trong thời gian điều tra.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu tỉnh Con Tum.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng xử lý nghiêm những hành vi phá rừng, không bao che, ai sai đến đâu xử đến đấy.
Triệt phá ngay các điểm nóng về phá rừng và đã là điểm nóng thì không để tồn tại.
Đề nghị tỉnh thành lập ngay đường dây nóng, mạng lưới hệ thống tiếp nhận tin báo xâm hại rừng.
Để người dân có thể báo tin vi phạm luật lâm nghiệp đến cơ quan chức năng.
Từ đó, phân loại được đâu là tin giả, đâu là tin thật, không để lâm tặc dựa vào đây để làm nhiễu.
Đồng thời xây dựng phương án bảo vệ người báo tin.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ghi nhận tại một số bến xe của thành phố Hà Nội, lượng khách đi về các tuyến tỉnh không quá tải như những năm trước.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 đều được thực hiện đầy đủ.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay, tại các bến xe nội thành Hà Nội, tình trạng quá tải đã giảm khá nhiều.
Hiện cả nước vẫn đang thực hiện chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên các bến xe đều thực hiện nghiêm chỉnh công tác phòng chống dịch.
Hôm nay tôi đến bến thì thấy khách ít hơn mọi năm ạ. Còn đến bến thì có nước rửa tay và được đo nhiệt độ thì tôi rất là yên tâm ạ.
Giá vé so với mọi ngày thì vẫn giữ nguyên giá cũ.
Thì lúc nãy cũng đi vào cửa vào thì đều thấy các.
Các hướng dẫn thì đều cũng lên xe kiểm tra đầy đủ cả, nên là cũng hoàn toàn yên tâm.
Thời điểm nới lỏng cách ly xã hội cũng gần với dịp nghỉ lễ.
Vì vậy, việc quản lý chống tình trạng chặt chém, tăng giá vé đã được các bến xe lên phương án từ trước đó.
Trong dịp lễ Tết lần này thì chúng tôi vẫn giữ nguyên giá vé hiện hành của coi là khi giá vé đã niêm yết trên xe.
Chúng tôi công bố cái đường dây nóng trên hệ thống loa phát thanh cũng như là cái xung quanh bến để hành.
Khách cùng với bến giám sát. Trong các kỳ cao điểm, chúng tôi đều có cái cam kết với từng nhà xe.
Thứ nhất là không thu quá giá vé quy định, thứ hai là không nhồi nhét hành khách.
Nếu mà các cái xe đó vi phạm thì chúng tôi sẽ xử lý theo cái nội quy là từ chối phục vụ từ 7 đến 15 ngày.
Tùy theo cái lỗi vi phạm của lái phụ xe đó.
Dịp nghỉ lễ năm nay kéo dài 4 ngày, các đường dây nóng liên quan đến an ninh trật tự giao thông.
Đã được các lực lượng chức năng công bố rộng rãi trên toàn quốc nhằm bảo đảm cho người dân có một kỳ nghỉ lễ.
Vui tươi và an toàn.
Hiện nay nhu cầu đi lại của người dân đang có sự gia tăng, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Điều này rất dễ tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trở lại trong cộng đồng.
Chính vì thế, công tác phòng dịch tại các bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng được thực hiện rất tích cực và đồng bộ.
Ngày 30 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng, hoạt động vận tải cố định liên tỉnh được hoạt động 100% số chuyến.
Đối với các địa phương.
Nhóm nguy cơ thấp và không quá 50% đối với các địa phương trong nhóm nguy cơ.
Cùng với đó, các biện pháp phòng chống dịch bệnh được thực hiện nghiêm ngặt nên hành khách rất yên tâm. Nhân dịp lễ thì mình cũng về quê thăm.
Cùng với gia đình mình trong chuyến đi này thì mình thực hiện mang khẩu trang và dùng các nước rửa tay khô hoặc là để sát khuẩn. Các nhà xe lên các nhà xe thì vẫn đảm bảo là đo thân nhiệt và giữ khoảng cách 2 mét giữa các nhà xe.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, số lượng khách chưa tăng cao nên các nhà xe cũng chỉ khai thác một nửa số lượng xe.
Tất cả đều tuân thủ nguyên tắc phòng dịch, yêu cầu khách hàng mang khẩu trang, sát khuẩn trước khi lên xe.
Bố trí ngồi giãn cách và không nhận khách quá 50 số ghế.
Trong những ngày dịp lễ thì chúng tôi cũng có những cái phân quy định nó phân luồng và làm việc với lại các đơn vị vận tải.
Vấn đề hành khách thì có đáp ứng được cái nhu cầu hành khách thì có thể là tăng cường xe như thế nào đó.
Để mà đảm bảo cái giãn cách giữa cái xe khoảng là quy định thì ví dụ như mét rưỡi 2 mét trong có một 50% trong ghế.
Trước đó, ngay sau khi hoàn thành cách ly xã hội, các nhân viên bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng triển khai tổng vệ sinh, phun thuốc tiêu độc khử trùng từ khu vực giao dịch phòng vé đến phòng chờ.
Công việc này được thực hiện thường xuyên hai lần một ngày để bảo đảm vệ sinh môi trường.
Từ ngục tối, thắng lợi trở về.
Chính là tiêu đề của bộ ảnh phóng sự mà nhà báo, nghệ sĩ, nhiếp ảnh Chu Chí Thành.
Thực hiện trong quãng thời gian ông là phóng viên chiến trường những năm 1968 đến năm 1973.
Năm trôi qua, nhưng những khoảnh khắc lịch sử bên dòng sông Thạch Hãn vẫn mang những giá trị đặc biệt.
Với những bức ảnh lịch sử này, năm 2012, ông đã vinh dự được trao giải thưởng.
Nhà nước về văn học nghệ thuật lĩnh vực nhiếp ảnh. Chiến tranh đã lùi xa, nhưng ký ức về những tháng ngày tác nghiệp tại chiến trường khốc liệt vẫn còn nguyên vẹn trong tâm thức của nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Đấy là cái điều mà tôi vẫn ghi nhận mãi đến giờ. Mà người Việt Nam mình.
Tình cảm cực kỳ tốt đối với bộ đội, đối với thanh niên xung phong.
Đối với những người ra tiền tuyến, cán bộ công tác thì họ rất là thương.
Bốn bức ảnh trong bộ ảnh Từ ngục tối thắng lợi trở về được chụp năm 1997.
Ghi lại diễn biến của một trong những cuộc trao trả tù binh lớn nhất trong lịch sử chiến tranh Việt Nam.
Diễn ra tại bờ bắc sông Thạch Hãn, Quảng Trị.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Chu Trí Thành đã chọn đặc tả những khoảnh khắc cao trào nhất của niềm vui.
Vỡ hòa của những người tù cách mạng khi được trở về với quê hương, gia đình, đồng đội.
Bởi vì là sao? Lúc đó thể hiện cái tình người, tình đồng chí, tình đồng đội rất cao, mặc dầu họ không hề quen biết nhau. Thì cái đó là nó vĩ đại lắm, nó lớn lắm. Với cách tiếp cận giàu tính nhân văn, bộ ảnh Từ ngục tối thắng lợi trở về.
Đã diễn tả được rõ nét tầm vóc của chiến thắng chính nghĩa.
Chiều sâu giá trị của hòa bình cũng như tâm thế của những người trong cuộc.
Thưa quý vị, khi cả nước đang hướng về ngày giải phóng dân tộc cách đây tròn 45 năm.
Thì những người lính ngoài đảo xa vẫn kiên cường hiên ngang bám trụ như lớp lớp thế hệ cha anh đi trước.
Cảm phục và tự hào.
Những cột mốc sống, bảo vệ chủ quyền và biển đảo của Tổ quốc.
Mới đây, nhạc sĩ Trần Hùng, hội viên Hội Nhạc sĩ Hà Nội đã cho ra mắt ca khúc.
Dáng đứng đảo xa để ca ngợi và ghi nhận các chiến sĩ đảo xa.
Dáng đứng đảo xa được nhạc sĩ Trần Hùng sáng tác, viết kịch bản, đạo diễn, tổ chức sản xuất.
Thể hiện tình yêu biển đảo bằng cách riêng của mình.
Nhạc sĩ mong muốn dùng âm nhạc để ngợi ca các chiến sĩ đang ngày đêm giữ bình yên biển đảo.
Để mỗi lời bài hát được cất lên thì mỗi người Việt lại càng ý thức hơn về chủ quyền biển đảo của quê hương.
Những giai điệu hào hùng, sâu lắng mà lại sụp sôi ấy như bồi đắp thêm trong lòng người Việt Nam.
Đặc biệt là giới trẻ tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào về sự toàn vẹn lãnh thổ.
Mà cha ông đã không tiếc sương máu để bảo vệ suốt hàng ngàn năm qua.
nhạc sĩ mong muốn dùng âm nhạc để ngợi ca các chiến sĩ đang ngày đêm giữ bình yên biển đảo